Nạn nhân gục ngã xuống đường, sau đó được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch. Riêng đối tượng Hậu bỏ trốn khỏi hiện trường và bị bắt giữ ngay sau đó. Liên quan đến vụ việc 40 học sinh nhập viện cấp cứu do uống trà sữa.
Chi cục trưởng Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Quảng Ngãi cho biết.
Đã lập biên bản đình chỉ cơ sở sản xuất trà sữa Win Chip Chip, đường Ngô Quyền, thành phố Quảng Ngãi.
Tại thời điểm kiểm tra, quán trà sữa Win Chip Chip có đầy đủ giấy tờ.
Tuy nhiên nhiều khu vực không đảm bảo vệ sinh, do đó đơn vị đã đình chỉ hoạt động.
Đồng thời lấy mẫu gửi đi kiểm nghiệm.
Trước đó, trong sáng ngày 21 tháng 5, khoảng 40 em học sinh lớp 3 trường tiểu học Trần Phú.
Đã phải nhập viện cấp cứu sau khi uống trà sữa đặt mua từ cơ sở này.
Tất cả các em đều có những biểu hiện là đau bụng, nôn ói và sốt.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.